Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và hai tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa đã dự lễ thông hầm đường bộ Đèo Cả, một bước tiến quan trọng của dự án đầu tư xây dựng hầm đường bộ qua đèo Cả trên quốc lộ 1.

đồng chí trịnh đình dũng ủy viên trung ương đảng phó thủ tướng chính phủ cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và hai tỉnh phú yên khánh hòa đã dự lễ thông hầm đường bộ qua đèo cả trên quốc lộ một

Trước đó, vào cuối tháng 9 năm 2015, hầm Cổ Mã thuộc dự án hầm đường bộ qua đèo Cả cũng đã được thông xe kỹ thuật, sắp đưa vào vận hành.